Hướng tới mục tiêu xây dựng thành phố thông minh, tạo cho người dân một không gian sinh sống tiện lợi và hữu ích nhất.
Thời gian qua, thành phố Đà Nẵng tiếp tục triển khai có hiệu quả 28 dự án xây dựng thành phố thông minh với tổng vốn đầu tư hơn 300 tỷ đồng.
Nổi bật là hoàn thiện các cơ sở dữ liệu nền, cơ sở dữ liệu ngành y tế, khai thác hiệu quả hệ thống camera thông minh.
Điều khiển hệ thống tín hiệu đèn tự động và tập trung, cổng dịch vụ dữ liệu.
Ngoài ra, dự án mở rộng mạng đô thị tại thành phố đang trong quá trình lập hồ sơ thiết kế, chuẩn bị thi công.
Các dự án nâng cấp trung tâm dữ liệu, trung tâm giám sát điều hành thành phố thông minh đã được phê duyệt chủ trương đầu tư.
Hiện nay thành phố đang tiếp tục nghiên cứu, đẩy mạnh dự án truy xuất nguồn gốc an toàn thực phẩm.
Hệ thống quan trắc môi trường thông minh cũng như triển khai đô thị thông minh tại quận Liên Chiểu.